Nằm trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Vương quốc Campuchia, Liên bang Myanmar nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Datotu.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao.
Quốc hội nước ta rời Hà Nội bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Mục đích của chuyến thăm lần này của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Việt Nam là tiếp tục phát triển.
Mối quan hệ truyền thống lâu đời, tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Hai bên sẽ cùng nhau đánh giá lại kết quả hợp tác đã đạt được trong thời gian qua.
Và thống nhất phương hướng, biện pháp để tiếp tục củng cố mối quan hệ.
Hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa hai nước nói chung.
Cũng như thúc đẩy hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp Việt Nam Lào nói riêng.
Lên tầm cao mới. Ngoài những hoạt động ngoại giao tại nước Cộng hòa Dân chủ.
Nhân dân Lào. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ cùng Chủ tịch Quốc hội Lào.
Đồng chủ trì hội thảo giữa hai quốc hội về chủ đề Quản lý nợ công.
Từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 9. Hội thảo nhằm chia sẻ những kinh nghiệm.
Trong công tác quản lý nợ công, đặc biệt là vai trò giám sát của Quốc hội trong công tác này.